Thưa quý vị, đang có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh việc tăng giá nước của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chính phủ mới có chỉ đạo xem xét kiến nghị của người dân kinh doanh cà phê đường tàu.
Đáng chú ý, Bộ Công Thương mới ban hành công văn yêu cầu kiểm tra chặt chẽ hàng hóa nhập khẩu có hình ảnh thông tin đường lưỡi bò.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trên thị trường hiện nay, giá mít Thái đang tăng cao.
Mặc dù đã có khuyến cáo nhưng nhiều địa phương vẫn ồ ạt mở rộng diện tích trồng trong khi cam đang giảm giá mạnh.
Hiện tại mít Thái có giá từ 50.000 đến 70.000 đồng một kg. Điều đáng nói là thị trường tiêu thụ mít lại phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc.
Vì thế có lúc giá mít tăng đột biến nhưng có lúc lại lao dốc không phanh.
Trong khi giá cam đang giảm sâu, tại nhiều địa phương, cam bán với giá chỉ từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một kg tùy loại.
Hiện nay, các thương lái phải trả giá cao để mua được lợn vì lượng lợn hơi trong dân còn lại rất ít.
Giá lợn hơi miền Bắc vẫn ở mức giá cao nhất, phổ biến từ 69 đến 71 đồng một kg.
Tại miền Nam, giá lợn hơi tăng lên mức 61 đến 62 đồng một kg, tăng 10 giá so với 2 tuần trước.
Tại miền Trung, giá lợn hơi đã ở mức 60 đến 65 đồng một kg.
Đặc biệt do nguồn cung khan hiếm, giá lợn hơi tại Nghệ An và Hà Tĩnh đã tăng lên mức 67.000 đến 68.000 đồng một kg, cao nhất khu vực miền Trung.
Tại thị trường Việt Nam, diễn biến của đồng nhân dân tệ đã có nhiều thời điểm gây xáo trộn lớn, nhất là về tâm lý thị trường, tác động mạnh đến tỷ giá đồng đô la Mỹ trên Việt Nam đồng.
1 đô la Mỹ chỉ còn đổi được 6,99 nhân dân tệ. Đây cũng là điểm đánh dấu sự hạ nhiệt căng thẳng của cặp tỷ giá này.
Đồng nhân dân tệ mất giá mạnh cũng khiến tỷ giá đô la Mỹ, Việt Nam đồng duy trì quãng bình lặng kéo dài, chủ yếu xoay quanh mức 23.200 Việt Nam đồng.
Nói cách khác, đồng tiền của Trung Quốc đã hồi phục nhanh sau quãng phá giá mạnh.
Sau 7 ngày phát hiện lỗi cảm ứng vân tay, đến thời điểm hiện tại, một số ngân hàng như Sacombank, Vietcombank, Standard Chartered vẫn tiếp tục cảnh báo sự cố này trên điện thoại Samsung.
Theo đó, có thể thiết bị sẽ bị mở khóa bởi một dấu vân tay chưa được đăng ký.
Hãng Samsung đã thông tin chính thức về lỗi nhận diện vân tay trên một số thiết bị dòng Galaxy, bao gồm Samsung Galaxy Note 10, 10 Plus, S10, S10 Plus và S10 5G.
Để ngăn chặn mọi truy cập trái phép vào các ứng dụng của ngân hàng, khách hàng được khuyến cáo nên vô hiệu hóa phương thức bảo mật vân tay trên thiết bị.
Và sử dụng mật khẩu đăng nhập, mã PIN, mã pass cho đến khi thiết bị của khách hàng được khắc phục lỗi.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã có văn bản giao Sở Tài chính.
Phối hợp với các đơn vị liên quan nghiên cứu đề xuất điều chỉnh giá nước sạch.
Việc mua nước giá gấp 2 lần các nhà cung cấp rồi đề xuất phương án tăng giá bán lẻ cho người dân đang gặp phải những phản ứng gay gắt.
Thành phố Hà Nội đã ra văn bản mua nước đầu vào của nhà máy nước sạch sông Đuống cao gấp 2 lần giá bán của nhà máy nước sông Đà.
Với giá mua buôn cao hơn giá bán lẻ, nếu thành phố Hà Nội tăng giá nước, doanh nghiệp được lợi nhất, tuy nhiên người chịu thiệt thòi là người dân Hà Nội.
Sau khi bị giải tỏa, các hộ kinh doanh phố cà phê đường tàu đã gửi đơn kiến nghị lên các cơ quan chức năng về việc sẽ đảm bảo an toàn đường sắt để được kinh doanh trở lại.
Vì cho rằng hoạt động kinh doanh này là đà để phát triển du lịch, thu hút du khách nước ngoài, tăng thu nhập cho người dân.
Trước kiến nghị này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã giao Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Xem xét, xử lý đơn kiến nghị của người dân theo đúng quy định của pháp luật, bảo đảm tuyệt đối trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Yêu cầu các cơ quan chức năng trên nghiên cứu giải pháp tái định cư cho các hộ dân sinh sống, kinh doanh trong khu vực này.
Thời gian qua, đã xảy ra một số trường hợp doanh nghiệp, đơn vị nhập khẩu hàng hóa về Việt Nam để bán, trưng bày, có hình ảnh và thông tin về đường chín đoạn hay còn gọi là đường lưỡi bò.
Theo Bộ Công Thương, sự việc này có tính chất rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam, vi phạm quy định pháp luật hiện hành.
Ngày 1 tháng 11 năm 2019, Bộ Công Thương đã ban hành công văn yêu cầu các đơn vị thuộc bộ và các sở công thương tăng cường kiểm tra, rà soát hoạt động thương mại trên địa bàn.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định đối với các trường hợp hàng hóa có hình ảnh, thông tin về đường lưỡi bò và hình ảnh thông tin khác.
Gây ảnh hưởng đến an ninh và chủ quyền quốc gia.